Thưa quý vị, sau hơn một tháng kể từ khi xảy ra vụ khủng bố kinh hoàng với hành vi giết người man dợ của nhóm đối tượng tấn công vào trụ sở hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Khiến 6 cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã hy sinh, 3 người dân thiệt mạng và làm trọng thương 2 cán bộ công an.
Qua lời khai của các đối tượng bị bắt giữ, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đầy đủ tài liệu chứng cứ để khởi tố vụ án với các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép và che giấu, không tố giác tội phạm.
Cũng từ đây, bức màn tội ác với cái tên Phunro tưởng như đã khép lại, chỉ còn trong ký ức của đồng bào Tây Nguyên hơn 40 năm về trước, giờ lại được vén lên với đầy đủ bản chất tàn độc, liều lĩnh.
trong chương trình góc nhìn
Trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị cái nhìn đầy đủ về hành trình dẫn đến tội ác kinh hoàng của nhóm đối tượng gây ra vụ khủng bố vừa qua.
Tuy nhiên, ý đồ đột nhập vào doanh trại quân đội này hai lần đều không thành công nên chúng chuyển sang tấn công trụ sở chính quyền hai xã Gia Tiêu với A Cơ Tun. Sung.
Thưa quý vị, sau vụ tấn công để lại hậu quả nghiêm trọng này, đồng bào các dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên sẽ nói gì?
Qua lời khai của các đối tượng, chân tướng một tổ chức gồm các đối tượng phun rô lưu vong đã được xác định.
Các đối tượng trong tổ chức phản động này như thế nào? Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị trong các chương trình sau.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.